Chiều ngày 21 tháng 12, Quỹ Đạo Phật ngày nay đã tổ chức lễ cưới tập thể cho 50 cặp đôi khuyết tật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ cưới mang đến hạnh phúc cho những người khuyết tật có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện tổ chức đám cưới.
Cặp cô dâu chú rể là những người bị khiếm thị, khiếm thính hay gặp phải khuyết tật khi vận động.
Hôm nay, họ cùng người thân trải qua những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời mình với lễ cưới vô cùng ấm áp.
Chương trình được tổ chức với mong muốn giúp người khuyết tật có cơ hội tổ chức một ngày kết duyên ý nghĩa, tiết kiệm.
Mỗi cặp đôi mang trong mình một câu chuyện riêng, dù hoàn cảnh chưa trọn vẹn nhưng tình cảm luôn tròn đầy.
Ban tổ chức tài trợ cho mỗi cặp đôi khoảng 20 triệu đồng để tổ chức lễ cưới, gồm nhẫn cưới, ảnh cưới và một số quà tặng khác.